Thuế theo hạn ngạch ngay khi hiệp định có hiệu lực. Theo Bộ Công Thương, trong tháng 8, ngành sản xuất da và các sản phẩm có liên quan đã tăng nhẹ so với tháng 7, nhưng vẫn giảm 3,6% so với cùng kỳ năm trước.
Trước hàng loạt khó khăn, mục tiêu kim ngạch xuất khẩu 24 tỷ đô la Mỹ trong năm nay của toàn ngành sẽ rất khó đạt được.
Những thị trường tiêu thụ giày dép hàng đầu của Việt Nam là Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản, Bỉ, Đức đều giảm nhập khẩu so với trước.
Các thị trường xuất khẩu giày dép khác cũng bị sụt giảm mạnh, trong đó thị trường Đan Mạch giảm mạnh nhất tới gần 64%.
Hiện nguồn nguyên liệu nhập khẩu đã được nối lại nhưng sản phẩm lại bí đầu ra, không tiêu thụ được khiến doanh nghiệp gặp nhiều khó khăn, sản lượng sụt giảm 40 đến 45%, chạy đơn hàng theo từng tháng.
Phần lớn sản phẩm sản xuất ra dành cho xuất khẩu nên rất khó tiêu thụ tại thị trường trong nước do giá thành cao.
Theo Tổng cục Hải quan, trong tháng 8, cả nước có trên 70 doanh nghiệp tham gia xuất khẩu khẩu trang y tế các loại với số lượng hơn 135 triệu chiếc, giảm 12% so với tháng trước.
Dù số lượng doanh nghiệp tham gia xuất khẩu khẩu trang đã tăng 10 doanh nghiệp so với tháng trước, nhưng sản lượng lại giảm. Đây cũng là tháng thứ hai liên tiếp xuất khẩu mặt hàng này sụt giảm.
Tính chung từ đầu năm đến hết tháng 8, các doanh nghiệp nước ta đã xuất khẩu hơn 846 triệu chiếc khẩu trang y tế, trong đó tháng 6 có số lượng nhiều nhất với hơn 236 triệu chiếc.
Số lượng ô tô nguyên chiếc các loại nhập khẩu trong tháng 8 đã tăng mạnh tới gần 86%, tương ứng tăng hơn 4.000 chiếc so với lượng nhập khẩu trong tháng 7.
Đặc biệt, thị trường số 1 là Thái Lan tăng mạnh nhất.
Trong tháng 8, ô tô nguyên chiếc các loại nhập khẩu vào Việt Nam chủ yếu có xuất xứ từ ba thị trường chính là Thái Lan, Indonesia, Trung Quốc.
Riêng số xe nhập khẩu từ ba thị trường nêu trên chiếm tới gần 90% tổng lượng xe nhập khẩu vào Việt Nam trong tháng qua.
Đặc biệt, ô tô nhập khẩu từ Thái Lan trong tháng 8 tăng mạnh so với tháng 7, với tốc độ tăng trưởng lên đến hơn 100%.
Trong đó dòng xe nhập khẩu nhiều nhất vẫn là ô tô từ 9 chỗ ngồi trở xuống và ô tô tải.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu trên kênh truyền hình Nhân dân.